đi sâu mang tính chức rất là chuyên biệt đó là đẩy mạnh tiêm truyền về nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh quốc gia

gắn với thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận đối ngoài
để hình thành thế trận bảo vệ tù quốc trong thời điểm mới
mối cảnh mới đặt ra nhiều thách thức
Báo chí Công an Nhân dân đấy nó hết sức mạnh mẽ và tôi nghĩ rằng nó đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong cái việc làm hóa giải, đập tan những cái luận điệu xuyên tạc, nó chống phá đất nước, chống phá cách mạng.

xứng đáng là những chiến sĩ tiên phong trên mặt trận văn hóa tư tưởng
bảo vệ đảng bảo vệ nhà nước bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân
Tuyên truyền về cái nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh quốc gia, nhất là xây dựng cái nền an ninh nhân dân gắn với cái thế trận an ninh nhân dân gắn với cái thế trận quốc phòng toàn dân và cái thế trận đối ngoại để hình thành được cái thế trận bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Bối cảnh mới đặt ra nhiều thách thức, báo chí Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đổi mới trong tư duy, đổi mới trong cách thức tác nghiệp, tiếp cận vấn đề, đổi mới trang thiết bị hiện đại, xứng đáng là những chiến sĩ tiên phong trên mặt trận văn hóa tư tưởng, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản nhà nước.
Xảy ra tại Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên năm 2014.
Đồng thời khởi tố bị can đối với ông.
Mạnh Cường, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên.
Nguyên trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên.
Về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản nhà nước.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan điều tra đối với ông Phan Mạnh Cường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, tại kỳ họp thứ 7.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thái Nguyên đã xem xét thảo luận và thông qua kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ông Phan Mạnh Cường, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Sông Công.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Kiêm giám đốc Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Nhiệm kỳ 2015-2020, hiện là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên.
Kết luận cuộc họp của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy nhận thấy.
Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra giám sát để Ban Quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Để đảng viên vi phạm các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Trong công tác quản lý sử dụng tài chính đầu tư xây dựng.
Ông Phan Mạnh Cường.
Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Khóa 1, khóa 2.
Tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Sông Công.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Kiêm giám đốc Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười chín
Chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu.
Đối với các vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Cá nhân ông Cường đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Thiếu trách nhiệm khi thực hiện nhiệm vụ.
Tham mưu đề xuất làm trái các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Trong công tác quản lý sử dụng tài chính trong đầu tư xây dựng.
Vi phạm của Đảng ủy và ông Phan Mạnh Cường đã gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng.
Ban quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Hai đối tượng Phan Văn Nhuận và Đinh Văn Hiệp.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Đông Anh bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Tiến hành dừng ô tô do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện số lượng lớn nghi là ma túy đá trên xe.
Tại cơ quan công an, qua giám định.
Số vật chứng trên đều là ma túy dạng methamphetamine.
Có loạn lạt ma túy dạng metafetamin.
Và có khối lượng gần 10 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nhuận có sự kết nối.
Và hoạt động phạm tội về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Ngày Tết Dương lịch 1 tháng 1 năm 2022.
Toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 15 người, bị thương 12 người.
So với ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Thì số vụ và số người bị thương.
Không tăng không giảm, tăng 4 người chết.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm chết 14 người.
Bị thương 12 người, giảm một vụ, tăng 3 người chết.
Số người bị thương không tăng không giảm.
So với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết.
Tăng một vụ và một người chết.
Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Không tăng không giảm so với ngày Tết dương lịch năm 2021.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương.
Giáp danh không tổ chức bắn pháo hoa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được bảo đảm.
Không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương.
Đã kiểm tra, phát hiện, xử lý.

Phạt tiền 5 tỷ 790 triệu đồng.
Tạm giữ 42 xe ô tô.

Tước 390 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn xử lý 252 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện.
Qua hệ thống camera giám sát là 1.120 trường hợp.
Hôm nay là ngày các phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải.
Chưa cấp đổi biển số màu vàng.
Sẽ bị xử phạt theo quy định có hiệu lực.
Tuy nhiên, đây cũng mới chỉ là buổi đầu.
Lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.
Và chủ yếu là tuyên truyền nhắc nhở các chủ phương tiện.
Tôi đang có mặt tại cao tốc Hà Nội.
Hải Phòng, kể từ hôm nay.
Quy định xử phạt các xe kinh doanh vận tải.
Phải chuyển đổi từ biển trắng sang biển vàng.
Chính thức có hiệu lực.
Theo quan sát, đa số các xe đã chuyển đổi.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp.
Chưa tuân thủ nghiêm quy định này.
Là xe anh có đăng ký kinh doanh vận tải nhá.
Thì theo quy định của thông tư 58 của Bộ Công an.
2020 thì xe anh phải đổi biển vàng.
trước ngày ba mươi một tháng mười hai hai nghìn hai mươi một nhé
Hôm nay đã là ngày mùng 1 rồi.
Hiện nay xe anh chưa đổi biển vàng.
Thì về theo quy định sẽ bị xử phạt.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Bây giờ là đăng ký đổi biển vàng này ở.
Đâu vào cả.
Thì anh phải đến các cơ sở đăng ký.
Và kiểm định.
Anh phải làm lại cái thủ tục đổi biển.
Anh đến phòng cảnh sát giao thông.
Nơi anh thường trú để anh làm thủ tục.
Đổi biển vàng.
Cái này làm thủ tục rất nhanh và thuận lợi thôi.
Theo ghi nhận, lỗi.
Vi phạm nguyên nhân chủ yếu do chủ phương tiện.
Ở một số địa phương đang là vùng dịch.
Nên hạn chế việc đi lại, cấp đổi màu biển số.
Về cái quy định đổi biển trắng sang biển vàng.
Với phương tiện kinh doanh vận tải thì anh có biết không?
thì anh có biết không

Cái vấn đề là em chưa đi làm được.
Vì trên em nó đang là vùng dịch.
Vâng, vì xe em mới mua.
Mới mua được mấy ngày.
Em cũng nộp trên.
Cảnh sát giao thông rồi.
Đợi đến cái ngày thôi.
Các em còn mấy ngày là em lấy được ngay mà.
Hôm nay đám cưới người nhà.
Em mới đi. Rồi cái này em thực hiện chấp hành.
Mỗi cái là vì em đổi thì đổi rồi.
Nhưng mà người ta chưa cấp cho biển.
Đa số phương tiện kinh doanh vận tải.
Đã chấp hành quy định đổi màu biển số.
Chỉ còn số ít xe chưa thực hiện quy định này.
Ngày đầu kiểm tra.
Lực lượng cảnh sát giao thông chủ yếu nhắc nhở.
Tuyên truyền chủ xe sớm thực hiện theo quy định.
Tất cả các đối với lái xe mà chưa thực hiện.
Sau ngày mùng 1 tháng 1.
Thì tuyên truyền nhắc nhở.
Đối với lái xe trong một khoảng thời gian.
Và sau đó là lực lượng chức năng.
Sẽ tiến hành xử lý nghiêm.
Đối với lái xe mà không chấp hành.
Cũng như là đối với.
Các công ty kinh doanh vận tải.
Hiện nay là các phương tiện.
Chấp hành việc đổi biển trắng.
Sang biển vàng thì được chắc khoảng.
Được khoảng từ 7 đến 80%.
Phương tiện chưa chuyển đổi sang.
Biển vàng theo quy định.
Anh em cán bộ chiến sĩ của đội 3.
Chủ yếu là dừng xe.
Nhắc nhở lái xe về.
Việc chấp hành.
Trắng sang biển vàng.
Chưa xử lý các phương tiện.
Chưa đổi biển.
Theo quy định.
Từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 1.
Xe hoạt động kinh doanh vận tải.
Không thực hiện đổi biển số màu vàng.
Sẽ bị phạt theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, cá nhân phạt từ 2 đến 4 triệu đồng.
Tổ chức doanh nghiệp từ 4 đến 8 triệu đồng.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết là trong ngày hôm nay.
Nước ta có gần 3.000 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số bệnh nhân đã được điều trị khỏi.
lên một ba trăm năm mươi tám hai trăm bảy mươi sáu ca
Đến nay Việt Nam đã ghi nhận.
Ca mắc covid mười chín do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bao gồm tại Hà Nội là 1 ca.
Quảng Nam mười bốn ca.
Và thành phố Hồ Chí Minh 5 ca.
Trong ngày hôm nay, nước ta cũng ghi nhận 14.

Trong đó 13 ca nhập cảnh.
Và 14.822 ca trong nước.
Thủ đô Hà Nội vẫn nhiều nhất.
Với 1.741 ca.
Trong đó có 611 ca tại cộng đồng.
Trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Có nhiều diễn biến phức tạp xuất hiện.
Nhiều F0 tại cộng đồng không rõ nguồn lây.
Bùng phát ở một số xã thị trấn.
Theo đó, kể từ 12 giờ ngày mai.
Ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Thì trên địa bàn huyện không tổ chức.
Các hoạt động hội họp, không tổ chức.
Liên hoan cuối năm, sự kiện tập trung trên.
Người trong một phòng, không tụ tập.
Từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện. Huyện cũng yêu cầu.
Các địa phương dừng triệt để các nghi lễ.
Tôn giáo, tín ngưỡng thờ tự.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa thể thao giải trí.
Tại các địa điểm công cộng.
Riêng các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Giải khát thì chỉ được phép bán hàng.
Mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm hoạt động kinh doanh buôn bán.
Tại các chợ cóc, chợ tạm.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ không thiết yếu có nguy cơ lây nhiễm cao.
Các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Tạm dừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Chuyển sang dạy và học theo trực tuyến.
Cho đến khi có thông báo mới.
Hôm qua, kết quả giải trình tự gen.
Các ca nhập cảnh dương tính với SARS-CoV-2.
Đang cách ly tại tp hcm.
Đã cho kết quả có 5 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Theo hệ thống giám sát ca bệnh.
năm trường hợp này nhập cảnh vào việt nam
từ ngày hai mươi đến ngày hai mươi năm tháng mười hai
Tất cả các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Được cách ly tập trung ngay khi nhập cảnh.
một xét nghiệm được chuyển viện pasteur
Để giải trình tự gen.
Theo đó, 5 ca này đều mắc biến thể Omicron.
Tình trạng sức khỏe của năm trường hợp đều ổn định.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến số 12.
nơi được chi định điều trị bệnh nhân nhiễm covid mười chín
Có liên quan đến chủng Omicron mới.
Cũng đang tiếp nhận 7 bệnh nhân nghi nhiễm Omicron.
Tất cả đều là trường hợp nhập cảnh.
Từ đường hàng không.
Cái trường hợp mà đến bệnh viện dã chiến 12 vừa qua.
Những cái trường hợp đó.
Đa số thì họ mắc những cái triệu chứng là nhẹ.
Nhưng mà chủ yếu là họ cái tính lây lan nó nhanh á.
Những cái triệu chứng nhẹ họ có thể gặp.
Như là họ có thể là sốt nè, mệt mỏi nè, sổ mũi nè, ho nè.
Thì những cái trường hợp đó.
Tụi tôi đã áp dụng các phác đồ điều trị.
Là sử dụng những cái thuốc kháng virus.
Và đồng thời sử dụng những cái thuốc mà điều trị triệu chứng khác.
Thì đa số là bệnh nhân đáp ứng điều trị khá là tốt.
Và chúng tôi ở đây cũng theo dõi.
Vì những cái trường hợp đó.
Thực ra ban đầu mình chưa có kết quả giải trình tự gen.
Nên cái việc mà mình dùng những cái đồ bảo hộ.
Hoặc là chăm sóc cho bệnh nhân.
Mình cũng phải cách ly.
Và mình cũng phải giữ cái thực hiện theo chế độ 5K.
Hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đều ổn định.
Sau khi nhận kết quả giải trình tự gen.
Chiều cùng ngày, Bệnh viện Dã chiến số 12.
Sẽ tiếp tục nhận thêm hai trường hợp dương tính nhập cảnh.
Và đang chờ để giải mã trình tự gen.
biến chủng đó rất là tốt
Rất là dễ lây lan.
Do đó là khi mà đã phát hiện.
Có những ca mà dương tính Omicron.
Thì chúng tôi sẽ lập tức là cách ly qua một cái khối khác.
Trong những ngày tới.
Thành phố đã lên kế hoạch triển khai thế trận y tế.
Ứng phó với biến thể Omicron.
Giám sát chặt các trường hợp nhập cảnh.
Lấy mẫu xét nghiệm và cách ly theo quy định.
Tiến hành giải trình tự gen các trường hợp nhập cảnh.
Theo Bộ Y tế.
Tình hình dịch COVID-19 trên cả nước vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca mắc cộng đồng và tử vong.
Tiếp tục có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Đặc biệt, Việt Nam đã ghi nhận.
Các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nguy cơ xuất hiện các ổ dịch covid mười chín mới trên diện rộng.
Là rất cao, nhất là tại các nơi.
Có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Cụ thể trong thời gian tới.
Thời tiết chuyển mùa đông xuân thuận lợi cho sự phát triển.
Lây lan của virus, nguy cơ xâm nhập thêm.
Các trường hợp nhiễm biến chủng mới.
Đồng thời tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Vẫn có tại một bộ phận người dân.
Cơ sở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt sự gia tăng di chuyển.
Của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới trên diện rộng.
Là rất cao, nhất là tại các nơi.
Có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố tăng cường triển khai.
Các kế hoạch, phương án, kịch bản phòng chống dịch.
Trên địa bàn trong dịp Tết Dương lịch.
Thực hiện nghiêm quản lý người nhập cảnh theo quy định.
Thực hiện giải trình tự gen.
Nhằm phát hiện kịp thời biến chủng mới của virus.
Bệnh viện, cơ sở y tế phải phân luồng, phân tuyến.
Tổ chức thu dung điều trị hiệu quả.
Ở các tuyến, cung ứng và bảo đảm thuốc.
Đủ sinh phẩm xét nghiệm, vật tư tiêu hao.
Trang thiết bị, trang bị phòng hộ.
Đặc biệt là oxy y tế.
Tại các cơ sở điều trị.